Do ảnh hưởng của bão số 4, tính đến 7 giờ sáng nay 14 tháng 9, trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế đã có một người chết.
Một người bị thương trong lúc kiểm tra ghe thuyền và bị cây gãy đổ gây ra.
Ngoài ra, bão số 4 còn làm tốc mái 41 nhà dân, trong đó có 40 nhà chính tốc mái từ 20 đến 50%.
Một nhà tốc mái hoàn toàn và một nhà bị sập.
Nhiều cây xanh dọc các tuyến đường của thành phố Huế đã bị ngã đổ, bật gốc.
Nhiều hàng quán, biển pano, áp phích, hệ thống dây điện, cáp cũng bị hư hại.
Mưa lớn đã làm ngập cục bộ nhiều tuyến đường, gây thiệt hại 5 hectare nuôi trồng thủy sản.
Hecta hoa màu và một số diện tích cao su, keo, cây ăn quả bị gãy đổ.
Làm ngập úng 740 hectare lúa chưa được thu hoạch ở các địa phương trong tỉnh.
Trong ngày 13 tháng 9, nhân viên của Trung tâm Công viên Cây Xanh Huế đã tiến hành dọn dẹp.
Và dựng lại những cây xanh bị đổ, đảm bảo an toàn cho người đi đường.
Đơn vị cũng đang phối hợp với các địa phương tổ chức khắc phục hậu quả do hoàn lưu bão số 4 gây ra.
Để sớm ổn định cuộc sống của người dân.